Ngày 11 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ khẩn cấp nghi can liên quan đến vụ trọng án làm 3 người tử vong tại huyện Hóc Môn.
Nghi can là nam thanh niên tên Nguyễn Hoàng Nam, 26 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn.
Thông tin ban đầu, vụ án xảy ra chiều cùng ngày, đối tượng về nhà ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó dùng hung khí sát hại mẹ, cha và bà nội, gây án xong liền bỏ trốn.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ truy bắt nghi can.
Đến hơn 22 giờ, lực lượng công an đã bắt giữ được nghi can và di lý về cơ quan điều tra.
Theo cơ quan điều tra, trước khi về nhà gây án, đối tượng đã ghé nhà người thân ở Long An và sát hại một người tại đây.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Nam đã có một tiền án về tội cướp tài sản và mới đi cải tạo về.